Chiều qua, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Tổ phó thường trực Tổ công tác đề án 06 của Chính phủ đã chủ trì buổi kiểm tra, đánh giá công tác triển khai thực hiện đề án 06 của Chính phủ tại Hải Dương.
Tại buổi làm việc, sau khi nghe các đồng chí lãnh đạo tỉnh Hải Dương báo cáo tiến độ cũng như quan điểm chỉ đạo, định hướng của tỉnh trong thực hiện đề án 06 của chính phủ.
Cùng những khó khăn vướng mắc đang gặp phải ảnh hưởng đến việc triển khai đề án, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc ghi nhận những kết quả mà tỉnh Hải Dương đạt được trong quá trình triển khai đề án.
Đánh giá cao việc tỉnh đã thẳng thắn nhìn nhận những tồn tại, hạn chế vướng mắc đang gặp phải trong quá trình thực hiện.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị thời gian tới, tỉnh Hải Dương cần tiếp tục kiểm tra lại lộ trình, phân công lực lượng, rà soát những nội dung, phần việc được giao.
Nhằm triển khai thực hiện hiệu quả các yêu cầu nhiệm vụ theo lộ trình đã đặt ra theo nguyên tắc vừa làm vừa khắc phục nhằm phục vụ lợi ích của người dân, doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Các bộ phận, cán bộ, sở, ban, ngành có liên quan phải hiểu rõ được nhiệm vụ, công việc, trách nhiệm của mình.
Đồng thời tìm hướng khắc phục những khó khăn về hạ tầng, thiết bị, phần mềm, dữ liệu, đảm bảo mọi dữ liệu dân cư phải đúng, đủ, sạch, sống.
Kịp thời rà soát, tham mưu, đề xuất giải pháp tháo gỡ khó khăn vướng mắc, đảm bảo 100% cán bộ, công chức, viên chức, giáo viên, học sinh, sinh viên phải sử dụng thành thạo dịch vụ công trực tuyến.
Trước đó, đoàn công tác Bộ Công an đã đi kiểm tra thực tế công tác triển khai đề án 06, công tác làm sạch dữ liệu và đảm bảo dữ liệu đúng, đủ, sạch, sống.
Kiểm tra quy trình triển khai dịch vụ công liên thông giải quyết thủ tục hành chính tại phường Lê Thanh Nghị, thành phố Hải Dương.
Sáng nay tại Hà Nội, Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam tổ chức hội nghị tổng kết 30 năm thực hiện chỉ thị số 143 CT của Tổng cục Chính trị.
Về tiến hành cuộc vận động xây dựng môi trường văn hóa trong các đơn vị quân đội, sơ kết 2 năm thực hiện quy hoạch hệ thống thiết chế văn hóa trong Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Mươi năm triển khai cuộc vận động xây dựng môi trường văn hóa trong quân đội, toàn quân đã xuất hiện nhiều mô hình, cách làm hiệu quả được phổ biến, nhân rộng.
Cuộc vận động đã góp phần xây dựng môi trường văn hóa để cán bộ chiến sĩ các cơ quan đơn vị trong toàn quân phấn đấu theo tiêu chuẩn con người mới Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Phát huy và làm đẹp thêm phẩm chất bộ đội Cụ Hồ, góp phần xây dựng đời sống văn hóa tinh thần lành mạnh, phong phú, ngày càng phát triển vững chắc.
Góp phần nâng cao trách nhiệm của các tập thể cá nhân trong đấu tranh phòng chống tệ nạn xã hội, ấn phẩm xấu độc.
Đồng thời góp phần tích cực trong việc xây dựng, củng cố mối quan hệ đoàn kết, gắn bó quân dân.
Cũng trong sáng nay tại tỉnh Vĩnh Phúc, Cụm thi đua số 4 Bộ Công an đã tổ chức chương trình gặp mặt giao lưu nữ công an xã tiêu biểu.
Đây là hoạt động nằm trong chuỗi các hoạt động kỷ niệm 113 năm Ngày Quốc tế Phụ nữ mùng 8 tháng 3, 40 năm ngày thành lập Hội Phụ nữ Bộ Công an, 75 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh nêu 6 điều dạy Công an Nhân dân.
Thông qua các tiết mục văn nghệ, phóng sự và chương trình giao lưu trực tiếp giữa các nữ công an xã tiêu biểu trong cụm thi đua số 4.
Chương trình đã khắc họa đậm nét hình tượng nữ công an xã luôn gần dân, sát dân, nỗ lực bảo vệ cuộc sống bình yên, hạnh phúc cho nhân dân.
Dù ở đâu, làm bất cứ công việc gì, các đồng chí luôn thể hiện nhân cách, phẩm chất đạo đức sáng ngời của người cán bộ chiến sĩ công an vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Tính đến nay, công an 8 tỉnh trong cụm thi đua số 4 đã có gần 5.000 công an tăng cường.
Cho cơ sở, trong đó có 245 đồng chí cán bộ nữ.
Ghi nhận những đóng góp đó, Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam có quyết định tặng kỷ niệm chương vì sự phát triển của phụ nữ Việt Nam cho 4 đồng chí Phó Giám đốc Công an tỉnh.
Đảng ủy, Ban giám đốc trong cụm thi đua số 4 quyết định trao biểu trưng tặng 8 đồng chí nữ công an xã xuất sắc nhất trong cụm thi đua số 4 Bộ Công an.
Cũng tại buổi giao lưu, phụ nữ công an cụm thi đua số 4 nhận đỡ đầu cháu Đỗ Tuấn Anh, học sinh lớp 7, trường Trung học cơ sở Vĩnh Yên, là con đồng chí Lưu Hồng Luyến, cán bộ công an phường Khai Quang, thành phố Vĩnh Yên. Chương trình An ninh 24 giờ ngày hôm nay xin được tiếp tục với tiểu mục xây dựng nền văn hóa.